Tám bánh heroin, một khẩu súng CZ 75 và 8 viên đạn là tăng vật thu giữ trong chuyên án ma túy lớn trên địa bàn tỉnh Lai Châu.
Đối tượng là Sùng Sái Lử trú tại huyện Tùa Chùa, tỉnh Điện Biên, vừa bị bắt quả tang cùng nhiều vật chứng có liên quan.
Vào khoảng 16 h 15 phút ngày 9 tháng 11, tại tuyến đường tỉnh lộ 133, khu vực thuộc địa phận bản Nà Ban, xã Thân Thuộc, huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu.
Các lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ phát hiện người điều khiển xe máy có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tổ công tác đã nhanh chóng áp sát và kiểm tra khám xét người và phương tiện của đối tượng sử dụng.
Lực lượng công an đã thu giữ 8 bánh heroin, một khẩu súng có nhãn hiệu CZ 75 cùng 8 viên đạn, một xe máy và nhiều giấy tờ liên quan.
Tại cơ quan công an, ban đầu đối tượng Sùng Sái Lử khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên từ huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên sang Lai Châu tiêu thụ.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng công an bắt giữ.